Ngày 10 tháng 6, Tòa án Nhân dân cấp cao tại Hà Nội sẽ đưa vụ án Phan Văn Anh Vũ, tức Vũ Nhôm.
Và 4 cựu cán bộ ngành công an ra xét xử phúc thẩm theo kháng nghị của Viện Kiểm sát và kháng cáo của các bị cáo.
Dự kiến, phiên tòa diễn ra từ ngày mười đến ngày 12 tháng 6.
Tại phiên sơ thẩm, Phan Văn Anh Vũ bị Tòa án Nhân dân tp Hà Nội tuyên án sơ thẩm 15 năm tù.
Về tội lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ.
Cùng về tội danh này, Phan Hữu Tuấn và Nguyễn Hữu Bách cùng bị tuyên án 5 năm tù.
Hai cựu Thứ trưởng Bộ Công an là Bùi Văn Thành, hình phạt 30 tháng tù và Trần Việt Tân, hình phạt là 36 tháng tù.
Về tội thiếu trách nhiệm gây hậu quả nghiêm trọng.
Các bị cáo đều nộp đơn kháng cáo xin giảm nhẹ hình phạt.